Tại thành phố Hồ Chí Minh, Hiệp hội Trang trại và Doanh nghiệp Nông nghiệp Việt Nam phối hợp với Trung ương Hội Nông dân Việt Nam.
Hiệp hội các nhà bán lẻ Việt Nam, Cục Kinh tế Hợp tác và Phát triển Nông thôn thuộc Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Tổ chức chương trình vì sự phát triển nông nghiệp, nông dân nông thôn Việt Nam với chủ đề Kết nối sản xuất và tiêu thụ nông sản.
Hiện nay, việc kết nối hình thành chuỗi liên kết sản xuất, phân phối, tiêu thụ nông sản vẫn còn nhiều khó khăn, thách thức.
Vì nhiều sản phẩm nông nghiệp chưa đảm bảo tiêu chí, quy chuẩn mẫu mã, bao bì sản phẩm, chứng nhận chất lượng, an toàn vệ sinh thực phẩm.
Để đáp ứng yêu cầu điều kiện tham gia cung ứng vào hệ thống phân phối hiện đại, cũng như cạnh tranh với các sản phẩm nhập khẩu từ các nước.
Các chuyên gia cho rằng cần đẩy mạnh chương trình kết nối sản xuất với tiêu thụ nông sản, định hình các sản phẩm chủ lực.
Để có hướng quy hoạch vùng sản xuất đáp ứng chuỗi giá trị trong liên kết sản xuất và tiêu thụ nông sản trong điều kiện biến đổi khí hậu như hiện nay.
Đồng thời, nhà sản xuất phải gia tăng giá trị sản phẩm bằng việc ứng dụng công nghệ vào sản xuất.
Các đại biểu tập trung thảo luận vấn đề liên quan đến tình hình thực trạng, giải pháp liên kết sản xuất và tiêu thụ nông sản.
Đồng thời giới thiệu hơn 300 sản phẩm nông sản sạch tham gia kết nối cung cầu.